Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy PC04 Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy lớn, bắt giữ một đối tượng mang quốc tịch Lào đang vận chuyển trái phép chất ma túy qua địa bàn tỉnh Nghệ An.